Các bạn đang theo dõi những thông tin y tế mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, mang thai là một quá trình tương đối vất vả đối với người phụ nữ, đặc biệt với những ai đang bị đau dạ dày khi mang thai thì thời gian này thực sự sẽ trở nên.
chào mừng quý vị đến với kênh youtube của chúng mình
Tháng đầu thai kỳ, thai phụ dễ bị ốm nghén với các triệu chứng như buồn nôn, nôn nhiều, có thể tác động đến hoạt động tiêu hóa, khiến cho dạ dày bị kích thích, co bóp quá mức nên tăng tiết dịch vị và đau. Nguyên nhân thứ hai gây nên đau dạ dày khi mang thai đó là do bất ổn nội tiết tố. Do thai kỳ nên hormone progesterone ở người phụ nữ có chiều hướng tăng đột ngột.
Loại hormone này có vai trò nuôi dưỡng thai nhi trong tử cung và hạn chế nguy cơ sảy thai.
Nhưng việc nó tăng lên bất thường lại dễ làm cho nhu động ruột giảm, tăng áp lực của bụng và kích thích dạ dày.
Hệ quả từ đó là dạ dày có xu hướng bài tiết dịch vị nhiều hơn, co bóp quá mức và đau.
Nguyên nhân thứ ba có thể là sự giãn nở của tử cung.
Trong suốt thời kỳ mang thai, tử cung của người phụ nữ sẽ giãn nở để đủ không gian cho thai nhi phát triển và trở thành tác nhân làm áp lực ổ bụng.
Khiến cho ống hậu môn và dạ dày bị kích thích. Đây cũng là lý do khiến nhiều mẹ bầu bị đau dạ dày.
Nguyên nhân thứ tư do thói quen ăn uống.
Dạ dày và tiêu hóa chịu ảnh hưởng trực tiếp của thói quen ăn uống.
Nếu số lượng thức ăn trong mỗi bữa ăn của thai phụ tăng đột ngột.
Ăn quá nhiều trái cây có vị chua, sử dụng chất kích thích, thường xuyên ăn đêm thì cũng dễ bị đau dạ dày.
Bên cạnh đó, căng thẳng thần kinh cũng là một nguyên nhân.
Do lo lắng về quá trình mang thai, nội tiết tố bất ổn nên nhiều thai phụ trở nên nhạy cảm hơn, dễ căng thẳng.
Từ đó làm tăng áp lực lên dây thần kinh não, ruột.
Kết quả của nó là tình trạng đau dạ dày khi mang thai do dạ dày co bóp, nhu động ruột giảm và bài tiết axit quá mức.
Chỉ điểm triệu chứng đau dạ dày khi mang thai.
Hầu hết các thai phụ bị đau dạ dày sẽ có các triệu chứng như ợ chua và ợ hơi.
Gần như người đau dạ dày nào cũng có hiện tượng này. Nguyên nhân của nó là do luồng hơi từ thức ăn bị tích trữ lâu ngày trong dạ dày.
Trào ngược lên thực quản và khoang miệng để gây ợ ra ngoài.
Sau khi đau dạ dày nặng, luồng hơi ấy còn mang theo dịch vị acid trong dạ dày.
Buồn nôn và nôn.
Thai phụ bị đau dạ dày sẽ rất nhầm lẫn triệu chứng này với hiện tượng ốm nghén.
Nhưng đau dạ dày khi mang thai có khác với ốm nghén.
Ở chỗ nôn ra nước hoặc thức ăn, thậm chí là nôn nhiều còn gây mất nước và tụt huyết áp.
Xuất huyết tiêu hóa. Xuất huyết tiêu hóa do đau dạ dày khi mang thai được biểu hiện qua việc đại tiện có máu.
Đây là tình trạng vô cùng nguy hiểm đến mẹ bầu, cần đến gặp bác sĩ ngay.
Đau thượng vị.
Nếu có cơn đau âm ỉ hoặc dữ dội, đau tức ở vùng bụng, kèm cảm giác nóng rát từ trên rốn đến mũi xương ức.
Thì đây có thể là triệu chứng của bệnh đau dạ dày.
Do dạ dày bị tổn thương nên quá trình tiêu hóa thức ăn kém đi.
Thức ăn bị tồn đọng trong dạ dày lâu ngày nên dạ dày bị ách tắc và thai phụ có cảm giác chướng bụng.
Xử trí với bệnh đau dạ dày khi mang thai.
Đa phần các trường hợp bị đau dạ dày khi mang thai sẽ thuyên giảm sau 3 tháng đầu của thai kỳ.
Hoặc sau khi có sự thay đổi về lối sống một cách khoa học.
Tuy nhiên, nếu có những hiện tượng sau thì mẹ bầu cần đến gặp bác sĩ ngay.
Nôn mửa kéo dài.
Cơn đau dạ dày kéo dài và có xu hướng nặng hơn về tần suất lẫn mức độ.
Nôn ra máu hoặc bã màu cà phê.
Đại tiện có máu.
Sụt cân nhanh chóng trong thời gian ngắn.
Cơ thể xanh xao.
Các triệu chứng đau dạ dày ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, cuộc sống và giấc ngủ.
Để khắc phục tình trạng đau dạ dày khi mang thai, mẹ bầu có thể áp dụng một số phương pháp sau.
Điều chỉnh chế độ ăn cho hợp lý.
Dinh dưỡng tốt không chỉ bảo vệ và tốt cho sự phát triển của em bé trong bụng, mà còn giúp cho mẹ bầu giảm đau dạ dày.
Muốn được như vậy, mẹ bầu nên chia nhỏ bữa ăn trong ngày, không để rơi vào tình trạng quá no hay quá đói.
Nên ăn đồ mềm, nhai kỹ.
Cố gắng ăn đồ luộc nhiều hơn đồ xào và chiên rán.
Nói không với chất kích thích.
Hạn chế tối đa thực phẩm dầu acid, đồ cay nóng.
Nên bổ sung nhiều hải sản, nhất là các loại hải sản chứa kẽm.
Các loại thực phẩm này vừa giúp nhanh chóng làm lành vết loét dạ dày, vừa bổ sung dưỡng chất cho thai nhi.
Sau khi ăn, không nên nằm, không nên vận động mạnh.
Có chế độ sinh hoạt, nghỉ ngơi và vận động khoa học.
Vận động, nghỉ ngơi và sinh hoạt khoa học cũng sẽ giúp mẹ bầu giảm đau dạ dày.
Nếu thấy đau dạ dày thì mẹ bầu nên thay đổi thói quen trong sinh hoạt, vận động và nghỉ ngơi hàng ngày.
Bằng cách cố gắng duy trì đủ 8 tiếng một ngày, không dậy trước 5 giờ sáng và đi ngủ sau 22 giờ.
Đồng thời, mẹ bầu nên dành thời gian để nghe nhạc, xem hài, giúp tinh thần được thoải mái.
Nên tập yoga, đi bộ nhẹ nhàng, nằm ngủ nghiêng về bên trái nhiều hơn, kết hợp kê đầu và chân để máu lưu thông.
Giảm trào ngược acid dạ dày và giảm đau đớn.
Hầu hết các trường hợp bị đau dạ dày khi mang thai không ảnh hưởng nhiều đến thai nhi.
Nhưng nếu nó kéo dài và trở nên trầm trọng hơn thì tốt nhất mẹ bầu nên đến gặp bác sĩ chuyên khoa để có hướng can thiệp phù.